Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là 6 giờ 30 phút sáng ngày 19 tháng 8. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của truyền hình Nhân dân với những nội dung chính sau đây.

Đây cũng là đơn vị đã có nhiều đóng góp cho các chương trình khuyến học, khuyến tài và an sinh xã hội của nhiều địa phương trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước. Hôm qua tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với các bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Ngoại giao, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức chương trình kết nối mạng lưới đổi mới sáng tạo Việt Nam. Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tham dự chương trình.
Chương trình kết nối mạng lưới đổi mới sáng tạo Việt Nam là hoạt động trong khuôn khổ triển khai xây dựng đề án đánh giá tác động và xây dựng chiến lược quốc gia về cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Được Chính phủ giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì, phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ tại nghị quyết số 23 nqcp ngày 8 tháng 4 năm 2018.
Điểm nhấn của chương trình năm nay là sự hội tụ của 100 người Việt trẻ tiêu biểu hoạt động trong lĩnh vực khoa học công nghệ ở nước ngoài, được đào tạo bài bản trong các lĩnh vực khoa học, công nghệ.
Đây là bước khởi đầu cho việc mở rộng mạng lưới, kết nối với tri thức đỉnh cao toàn cầu và các trí thức Việt.
Việc hơn 100 đại diện tiêu biểu cho những tài.
Năng trí tuệ Việt Nam đang làm việc ở nước ngoài hội tụ ngày hôm nay không chỉ là một hoạt động của chương trình kết nối mạng lưới đổi mới sáng tạo Việt Nam được tổ chức từ ngày 18 đến 24 tháng 8 năm 2000.
Mà còn đặt nền móng cho sự kết nối chặt chẽ giữa những cá nhân để hình thành một nguồn lực quý báu, tạo nên sức mạnh của một dân tộc.
Nhằm hiện thực hóa các cơ hội do cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đem lại đối với sự phát triển của đất nước.
Mục tiêu của chương trình là chia sẻ tầm nhìn, quan điểm chiến lược của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ về cơ hội tiếp cận và tận dụng những thành tựu khoa học công nghệ hiện nay vào những ngành lĩnh vực trọng yếu.
Phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững trong thời gian tới.
Thu hút sự quan tâm, đóng góp của giới trí thức người Việt ở nước ngoài đang nghiên cứu, công tác trong những ngành, lĩnh vực khoa học công nghệ hàng đầu để tham gia trực tiếp.
Ngay từ đầu vào việc triển khai các chiến lược phát triển khoa học công nghệ.
Tại Việt Nam trong thời gian tới.
Thời gian gần đây, nhiều đề tài dự án khoa học và công nghệ của các đơn vị nghiên cứu đã được doanh nghiệp triển khai ứng dụng trong thực tế.
Không chỉ góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống người dân mà còn thúc đẩy ra đời các sản phẩm hàng hóa thương hiệu Việt có tính cạnh tranh cao, góp phần phát triển thị trường khoa học và công nghệ.
Thực tế cho thấy xu hướng doanh nghiệp bắt tay với các nhà khoa học trong việc thương mại hóa kết quả nghiên cứu khoa học để có các sản phẩm cạnh tranh.
Đang bắt đầu phát triển.
Việt Nam đang ngày càng hội nhập sâu rộng với kinh tế thế giới. Do đó, để hàng Việt đủ sức cạnh tranh, đòi hỏi phải đẩy mạnh việc liên kết giữa doanh nghiệp với các nhà khoa học.
Từ đó mới giúp doanh nghiệp đổi mới công nghệ, nâng cao chất lượng sản phẩm để thu hút khách hàng.
Về cái tầm quan trọng của cái hợp tác này thì thứ nhất là nó đưa ra được những cái sản phẩm có cái hàm lượng khoa học cao để đưa đến tay những người sử dụng bằng cái công nghệ của người Việt Nam.
Cái thứ hai là nó đem lại những cái giá trị cao hơn cho từng cái sản phẩm, gọi là giá trị gia tăng cho từng sản phẩm một, để mang lại những cái giá trị thặng dư cho doanh nghiệp cũng như là xã hội.
Cái thứ ba là các nhà khoa học cũng có thêm được những cái nguồn lực để nghiên cứu.
Mặc dù nhiều doanh nghiệp, trường đại học, viện nghiên cứu đã chủ động hợp tác trong nghiên cứu, chuyển giao công nghệ trong nhiều lĩnh vực, nhưng vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu.
Nguyên nhân là bởi các nhà khoa học thường không giỏi nắm bắt nhu cầu của thị trường, nên dù các sản phẩm nghiên cứu thành công về mặt kỹ thuật nhưng lại không được thị trường chấp nhận.
Trong khi đó, các doanh nghiệp làm tốt việc này nhưng lại thiếu thông tin, thiếu di chuyển công nghệ để đủ sức cạnh tranh.

Nhằm tháo gỡ khó khăn cũng như tạo điều kiện cho các tổ chức khoa học bắt tay với các doanh nghiệp, chắc chắn cần phải có hành lang pháp lý đầy đủ và cơ chế phù hợp để hoạt động chuyển giao công nghệ thuận lợi hơn.
Các nhà khoa học kiểm soát được chất lượng sản phẩm theo các tiêu chí nghiên cứu.
Thứ nhất là phải hỗ trợ các nhà khoa học để xác lập cái quyền sở hữu trí tuệ, đẩy mạnh cái nghiên cứu, tiếp cận những cái ứng dụng gần nhất đối với quá trình sản xuất.
Một cái nội dung nữa là doanh nghiệp cũng phải đầu tư vào thành lập những trung tâm nghiên cứu ngay tại doanh nghiệp.
Mà các nhà khoa học cũng sẵn sàng là cùng với doanh nghiệp để đồng hành để phát triển cái trung tâm nghiên cứu cải tiến ngay tại doanh nghiệp.
Thì chúng tôi cho rằng đấy là những cái mà thời gian.
Nâng cao công nghệ trong điều kiện hội nhập kinh tế thế giới có ý nghĩa sống còn đối với các doanh nghiệp.
Do vậy, sự liên kết giữa doanh nghiệp và các tổ chức khoa học, các nhà khoa học là xu thế tất yếu.
Đây cũng là tiền đề cho thành công của các doanh nghiệp, đóng góp vào sự phát triển kinh tế, xã hội chung của đất nước.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam, danh nhân văn hóa thế giới.
Trong kho tàng di sản mà người để lại.
Những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ vẫn vẹn nguyên giá trị trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Phòng chống tham nhũng, lãng phí để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49 ngày Bác đi xa và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng.
Của người. Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật.
Nhớ lời Bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của Bác.
Về chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ qua những thước phim tư liệu quý.
Những vở kịch ngắn và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn trực tiếp vào 20 h thứ tư ngày 29 tháng 8 năm 2018.
Từ Nhà hát lớn Hà Nội, phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân và các kênh truyền hình trung ương và địa phương. Thưa quý vị và các bạn.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Do được chính quyền địa phương thông báo về tình hình diễn biến phức tạp của hoàn lưu cơn bão số 4.
Có thể gây ra lũ ống, lũ quét, gia đình chị Đồng Thị Doan, thôn Bản Ngoa, xã Phúc Sơn.
Đã kịp di rời những vật dụng thiết yếu của gia đình.
Song do nước lũ dâng cao, sông chảy xiết đã cuốn nhấn chìm ngôi nhà của chị trong dòng nước xiết.
Gia đình đã được chính quyền giúp đỡ di rời đến nơi ở an toàn.
Hôm qua thì nó về nhanh quá không kịp.
Họ cũng bảo là chuyển đi nhưng mà vừa được nhận được đất thôi nhưng mà chưa kịp chuyển vào.
Đến thời điểm này, tại huyện Văn Chấn, mưa lớn đã làm sập, cuốn trôi hoàn toàn 3 ngôi nhà tại thôn Bản Ngoa.
Trên 40 hộ bị nước ngập vào nhà, di rời khẩn cấp 102 hộ đến nơi an toàn.
Đối với những hộ dân chưa có nhà ở, xã Phúc Sơn bố trí các nhà tạm tại khu tái định cư để người dân ở tạm.
Ra soát, thống kê thiệt hại và triển khai các biện pháp.
Khắc phục, hỗ trợ kịp thời đối với các hộ dân bị thiệt hại về nhu yếu phẩm cần thiết.
Pháp trước mắt của cấp ủy chính quyền thì hiện nay cũng đã bố trí các cái hộ này lên ở các cái họ hàng.
Cái vùng nơi an toàn và bố trí các cái hộ hiện nay đang nguy hiểm lên cái vị trí khu tái định cư để bố trí dựng lán lều ở tạm để bảo đảm an toàn.

Với sự chủ động cùng ý thức tự bảo vệ của người dân qua các.
Trận lũ trước, đến thời điểm này, hoàn lưu cơn bão số 4 không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, các lực lượng vũ trang đóng chân trên địa bàn cần được huy động tối đa tham gia giúp nhân dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Chỉ trong chưa đầy có một tháng do Thủy điện Hòa Bình tiến hành xả đáy.
Hàng chục chủ lồng nuôi cá bè thuộc các xã trên địa bàn huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ lại tiếp tục phải hứng chịu thiệt hại.
Cá chết, nhiều hộ hầu như trắng lồng, nhiều chủ lồng chán nản ngao ngán kéo lưới lên bỏ lồng không.
Không biết đến bao giờ mới phục hồi được nghề sinh sống của người dân nhiều năm nay.
Kể từ khi Thủy điện Hòa Bình xả lũ thì trên địa bàn huyện Thanh Thủy, hàng trăm lồng cá đã bị thiệt hại nặng nề.
Có nhà mất trắng, không có cơ hội phục hồi nghề nuôi cá lồng.
Ông Đặng Văn Luyện, chủ 17 lồng cá, một chủ lồng lớn của địa phương cho biết.
Khi Thủy điện Hòa Bình tiến hành xả đáy.
Cửa số 3 thì cá ở nhiều lồng trên địa bàn có hiện tượng chết.
Theo ông Luyện thì chủ yếu cá chết là cá rô phi, diêu hồng và cá chép. Tôi có khoảng 7 lồng cá thì mỗi lồng khoảng ít nhất khoảng 1 tấn cá giống thì đấy, thiệt hại là như thế, 7 lồng 7 tấn. Còn cá thịt thì đến tầm này thì nói chung là chờ 3 lồng thì chắc cũng khoảng mất chục tấn. Có những lồng bây giờ là phải treo lên bờ, xóa sổ 100%. Hiện tại bây giờ đang là ba cái bỏ không lưới rồi, cho lên lưới lên rồi. Còn những cái lồng kia thì chưa kéo rồi, còn một vài con. Sau cái đợt đấy thì vừa rồi đây nó cũng chả còn bao nhiêu cả.
Với hoạt động nuôi cá lồng trên sông Đà, sông Lô trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đây vẫn là một mô hình nuôi cho hiệu quả kinh tế cao.
Tuy nhiên, đối với tình hình thời tiết phức tạp như một vài năm trở lại đây.
Tri cục Thủy sản tỉnh Phú Thọ đã khuyến cáo người nuôi cá cần phải thay đổi cách làm.
Thứ nhất là tăng cường các đối tượng cá mà qua theo dõi nhiều năm.
Sức chống chịu với thay đổi môi trường nước như cá trắm cỏ, cá diêu hồng, cá chép, rồi cá bỗng.
Và giảm các đối tượng cá da trơn như cá lăng, cá chiên, cá ngạnh để giảm thiểu thiệt hại.
Cái thứ hai là thay đổi về cái chu kỳ nuôi, tức là người dân phải đầu tư nuôi con giống cỡ lớn.
Lúc đó sau đó cho ra lồng để làm sao chúng ta thả giống trước Tết.
Mà trước mùa mưa đã bão là chúng ta đã có cá thương phẩm để xuất bán.
Trước thực trạng trên, người nuôi cá lồng trên sông Đà.
Hiện đang rất cần những chuyên gia thủy sản vào cuộc tư vấn kỹ thuật cứu cá.
Và cần sự hỗ trợ tích cực về vốn, giống, kinh nghiệm phòng chống cá chết.
Khi xả lũ của các cơ quan liên quan để người dân yên tâm sản xuất, phục hồi kinh tế.
Thưa quý vị và các bạn, xác định xây dựng công tác hậu cần vững mạnh toàn diện.
Là một trong những điều kiện quan trọng bảo đảm cho đơn vị thực hiện thắng lợi nhiệm vụ.
Bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Thời gian qua, Đảng ủy Bộ Chỉ huy.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Gia Lai thường xuyên quan tâm chỉ đạo các đơn vị cơ sở.
Thực hiện đồng bộ các tiêu chí tăng gia sản xuất, nguồn lương thực thực phẩm sạch.
Bảo đảm sức khỏe đời sống cho cán bộ chiến sĩ trên địa bàn đóng quân.
Là đơn vị đóng chân trên địa bàn đất đỏ Ba Gian màu mỡ.
Nhưng lại chịu khí hậu nhiệt đới gió mùa phức tạp.
Mùa mưa thường mưa lớn, mùa nắng thì nắng nóng kéo dài.
Gây ảnh hưởng đến công tác tăng gia sản xuất.
Với phương châm lấy ngắn nuôi dài, đến nay những luống rau xanh.
Vườn bưởi sai chĩu cành, đàn gia súc béo tròn, bảo đảm tiêu chí xanh, sạch đẹp.
Là những thành quả của các cán bộ, chiến sĩ ở đơn vị đồn biên phòng Yên An, huyện Đức Cơ.
Đàn heo bò từ 70 đến 80 con, đàn gia cầm luôn từ 200 con.
Và phát triển chăm sóc 3 ao cá và chăm sóc cũng thu hoạch 8 hecta cao su của đơn vị và 1
Cà phê thì cũng góp phần vào cái đảm bảo cái nguồn thực phẩm cho cán bộ chiến sĩ, đảm bảo sức khỏe cho thực hiện nhiệm vụ quản lý bảo vệ biên giới.
Dù phải trồng rau ngay trên đất đá sỏi cằn, phải tạo từng miếng đất.
Vượt qua khó khăn với khí hậu khắc nghiệt, điều kiện ít thuận lợi tại tuyến biên giới này.
Nhưng với sự quyết tâm của cán bộ chiến sĩ, đó là tiểu đoàn huấn luyện cơ động.
Bộ đội biên phòng tỉnh Gia Lai đã tận dụng hết nguồn nước qua sử dụng của đơn vị.
Để tưới cho các loại rau xanh.
Đảng ủy ban chỉ huy tiểu đoàn tập trung chỉ đạo cho một bộ phận anh em.
Ở ngoài chỗ đơn vị cũ duy trì cái nguồn rau xanh và mở rộng cái nguồn rau xanh ở đó để đảm bảo cho bộ đội ở trong này.
Song song với đó thì Đảng ủy Ban Chỉ huy Tiểu đoàn cũng lãnh đạo và chỉ đạo cho các đại đội.
Bộ phận tích cực cải tạo nguồn đất tại đơn vị, tại cơ sở mới để.
Nguồn đất của mình nó cải tạo để trồng rau xanh.
Trong những năm qua, 100% các cơ quan, đơn vị trong Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Duy trì và thực hiện nghiêm kế hoạch công tác hậu cần, bảo đảm được 100% rau xanh.
Gần 60% nhu cầu định lượng thịt.
Đây chính là nguồn thực phẩm sống dự trữ quanh năm.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ dự trữ sẵn sàng chiến đấu và dự trữ trong mùa mưa bão.
Hiện toàn tỉnh đang chăm sóc và khai thác gần 82 ha cao su.
Hectare điều, 18 hectare cà phê và hơn 20 cây lương thực ngắn ngày.
thực tức bình cường việc đẩy mạnh tăng gia sản xuất của các đơn vị bộ đội biên phòng tỉnh

Thưa quý vị và các bạn, nằm trong khuôn khổ sự kiện những ngày văn hóa Nhật Bản tại Quảng Nam.
Chiều qua tại thành phố Hội An đã diễn ra hội thảo xây dựng và phát triển đô thị thông minh gắn với bảo vệ môi trường.
Hội thảo là nơi gặp gỡ để các chuyên gia, nhà quản lý, đơn vị liên quan chia sẻ những mô hình kinh nghiệm xây dựng đô thị thông minh, sinh thái được áp dụng thành công tại Nhật Bản cũng như tại các tỉnh, thành phố của Việt Nam.
Tính đến cuối năm 2017, nước ta có trên 800 đô thị, tỷ lệ đô thị hóa tăng nhanh từ 23,7% năm 1999 lên 37,5% vào năm 2017.
Mặc dù số lượng đô thị tăng nhanh.
Nhưng đa số đều đối mặt với các thách thức như chất lượng đô thị chưa bảo đảm, hạ tầng kỹ thuật chưa theo kịp tốc độ phát triển, dẫn đến những vấn đề cần phải giải quyết như kẹt xe, thiếu nước sinh hoạt, ngập úng, ô nhiễm môi trường.
Hội thảo tập trung vào các nội dung chủ yếu như mô hình và kinh nghiệm xây dựng đô thị thông minh gắn với bảo vệ môi trường tại Nhật Bản.
Định hướng mô hình phát triển đô thị thông minh, bảo vệ môi trường tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Từ đó đưa ra được các giải pháp định hướng để xây dựng và phát triển mô hình đô thị thông minh theo hướng sinh thái.
Tiết kiệm năng lượng hợp nhất tại thành phố Tam Kỳ và các đô thị khác trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Nhằm phát huy nguồn lực trong toàn dân, tạo thuận lợi và nâng cao sự hài lòng của du khách.
Vừa qua tại thành phố Đà Nẵng, Tổng cục Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức phát động.
Và triển khai kế hoạch thực hiện phong trào xã hội hóa nhà vệ sinh dành cho khách du lịch tại các địa bàn du lịch trọng điểm.
Theo thống kê của Tổng cục Du lịch, hiện nay cả nước có gần 1.180 khu điểm du lịch.
Trong đó có 690 khu điểm du lịch đã được đầu tư xây dựng nhà vệ sinh đạt tiêu chuẩn phục vụ khách du lịch.
Tuy nhiên, hệ thống nhà vệ sinh tại các nơi này vẫn chưa đáp ứng về quy mô, thiếu các trang thiết bị cần thiết.
Việc lau dọn chưa thường xuyên dẫn đến xuống cấp nhanh, không sạch sẽ.
Trước tình hình trên, Đà Nẵng và các địa phương lân cận đã xuất hiện những mô hình như.
Thoải mái như ở nhà, Comfort at Home. Mô hình đã thu hút khoảng 630 cơ sở tham gia.
Trong đó Đà Nẵng có khoảng 460 cơ sở các nhà hàng, khách sạn, đặc biệt là khách sạn 3 sao, 4 sao.
Qua thời gian vừa qua thì sự triển khai ở quận Hải Châu cũng như là đã nhân rộng ra ở mô hình này.
Ở quận Sơn Trà và quận Ngũ Hành Sơn là những cái quận trọng điểm về phát triển du lịch của thành phố.
Bước đầu cũng đã có cái đạt được một số cái hiệu quả, hiệu ứng nhất định.
Đó là nó cung ứng được một số cái nhà vệ sinh để mà hỗ trợ thêm trong việc phục vụ du khách và người dân.
Để triển khai nhân rộng mô hình này thì Tổng cục Du lịch đã phối hợp với lại Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành khảo sát, đánh giá.
Hiệu quả cũng như là chất lượng của các nhà vệ sinh trong dự án do Ủy ban nhân dân quận Hải Châu triển khai thực hiện.
Và trên cơ sở đánh giá một cách toàn diện những cái hiệu quả, tính thiết thực cũng như là cái tác dụng của dự án này.
Thì đã xây dựng kế hoạch và đã triển khai trên địa bàn của các địa bàn trọng điểm của cả nước về du lịch.
Từ mô hình của Đà Nẵng, Tổng cục Du lịch phát động phong trào triển khai nhân rộng.
Đối với 20 địa bàn trọng điểm du lịch trong cả nước.
Đồng thời kêu gọi.
Vận động nhà hàng, khách sạn, công ty lữ hành, các điểm bán hàng, cây xăng dầu, nhà ga mở cửa cho khách du lịch.
Sử dụng nhà vệ sinh miễn phí hoặc đóng góp kinh phí duy trì hoạt động nhà vệ sinh.
Qua đó không chỉ góp phần bảo đảm vệ sinh môi trường, nâng cao chất lượng nhà vệ sinh miễn phí.
Mà còn xây dựng nếp sống văn hóa văn minh, thể hiện sự thân thiện, hiếu khách của người dân.
Tạo hình ảnh đẹp trong mắt du khách về du lịch tại các địa bàn trọng điểm.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, dạo một vòng các trang mạng xã hội.
Kênh thông tin tổng hợp, người xem sẽ không còn xa lạ với những bộ ảnh khoe thân phản cảm.
Do các nhóm bạn trẻ thực hiện.
Ngay từ khi mới xuất hiện, những bộ ảnh táo bạo này đã nhanh chóng gặp phải nhiều ý kiến trái chiều từ dư luận.
Từ nhiều năm nay, việc chụp các bộ ảnh nhằm lưu giữ lại vẻ đẹp của cá nhân, phong cảnh.
Để đăng tải lên mạng vốn đã trở thành trào lưu, sở thích của đa số các bạn trẻ.
Tuy nhiên gần đây trên mạng xã hội và thậm chí ở một vài trang báo, kênh thông tin điện tử.
Dần xuất hiện những bộ ảnh với nội dung, hình thức thể hiện có phần táo bạo.
Thậm chí là phản cảm, đi ngược lại với thuần phong mỹ tục, truyền thống từ lâu đời.
Chỉ mất vài phút trên mạng internet, người xem sẽ không khó để tìm thấy những bộ ảnh.
Hai cô gái ăn mặc mát mẻ bên cạnh người đàn ông lớn tuổi trong lò gốm.
Hay gần đây nhất là hình ảnh Thư Dung, Á hậu 2 cuộc thi du lịch sinh thái quốc tế 2000.
Chỉ trong chiếc yếm mỏng đi lại là lướt giữa tiết trời Đà Lạt.
Tất cả đều được thực hiện gian dựng một cách tỉ mỉ, công phu và có tốc độ lan truyền chóng mặt trong cộng đồng giới trẻ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Những người cùng thế hệ, bởi dù mang tư tưởng hội nhập tiến bộ, nhưng việc phát tán những hình ảnh phản cảm riêng tư như vậy vẫn ảnh hưởng đến văn hóa, gây khó chịu cho đông đảo công chúng. Theo mình thì các giá trị xã hội Việt Nam nói chung thì đơn giản là không chấp nhận những hành động khoe thân ở những nơi của nơi công cộng, đặc biệt là ở nơi tôn nghiêm. Mình thì có thấy gần đây có một số bộ ảnh chụp trên mạng, thậm chí là họ có những nam thanh nữ tú còn chụp ảnh ở những nơi mang tính chất văn hóa trong tâm linh cụ thể. Về vấn đề này thì mình nghĩ là không.
Quay trở lại với bộ ảnh thực hiện tại Đà Lạt của Á hậu Thư Dung, ngay sau vài ngày chia sẻ trên mạng, Cục Nghệ thuật biểu diễn cùng Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng đã lên tiếng về việc xử lý đối với Á hậu.
Nên chăng không chỉ với những cá nhân có sức ảnh hưởng tới công chúng.
Mà mỗi người đều cần có trách nhiệm để gìn giữ, bảo vệ hình ảnh riêng và vẻ đẹp văn hóa truyền thống vốn có.

Dễ được tìm tiếng nói chung trong dư luận. Như vậy thì những cái gì nó đi ngược lại thuần phong mỹ tục, nó phản cảm thì có lẽ cũng phải luật hóa nó ra. Luật hóa nó ra, có thể bằng văn bản nào đó làm bổ sung những điều luật nào đó liên quan đến việc này. Bởi vì là nếu không có được, không bị xử lý thì rõ ràng là mặc nhiên là người ta vẫn có cái hở của luật pháp để người ta lách nó vào đấy.
Không thể đặt giới hạn cho sự sáng tạo nghệ thuật.
Tuy nhiên, là những người trẻ, có lẽ họ sẽ là những người hiểu hơn ai hết việc cân bằng giữa chủ nghĩa tự do, duy mỹ với gìn giữ nét đẹp văn hóa và nhân cách.
Để những bộ ảnh nghệ thuật cá nhân.
Sẽ phát huy đúng những mục đích tốt đẹp sẵn có.
Tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, hiện nay xuất hiện nhiều điểm vui chơi tự phát nhằm đáp ứng nhu cầu về sân chơi cho trẻ.
Tuy nhiên tại đây, hầu hết người kinh doanh dường như chỉ chạy theo lợi nhuận mà chưa thực sự quan tâm đến việc bảo đảm an toàn tại các điểm vui chơi.
Tại công viên Bạch Đằng vào buổi chiều muộn và buổi tối, thu hút rất nhiều bậc phụ huynh cho con đến đây tham gia các trò chơi.
Như ô tô, xe máy điện, xe điện cân bằng hai bánh.
Với giá 30.000 đồng một giờ, nhiều ông bố bà mẹ thuê xe cho con em mình mà không lường trước được những nguy hiểm luôn rình rập các bé.
Bởi đây là khu vực gần hồ, gần đường, nơi lưu lượng xe qua lại khá đông, mà xung quanh điểm vui chơi chỉ được trăng dây thừng một cách sơ sài.
Tôi thấy một điểm cũng rất là bất cập ở đây.
Đấy là vấn đề về những.
Bảo hộ khi vui chơi dành cho trẻ em hoặc là những cái an toàn mà khi vui chơi lại không đáp ứng được.
Như là chỉ căng những cái sợi dây quanh không đảm bảo được khi cho trẻ vui chơi ở đây.
Tại quảng trường Thống Nhất, không khí cũng nhộn nhịp không kém.
Xe điện cân bằng hai bánh ở đây vẫn được cả người lớn và trẻ em hưởng ứng nhiệt tình.
Cô thấy cũng an toàn rồi mà.
Khi đấy là đi đây, cái trên này là chỉ.
Có ô tô trẻ con mới này, những cái trò vui chơi ở trên này được phép đi thôi.
Có đâu xe máy đi dưới không được lên.
Thế cho nên là không có gì nó không an toàn cả.
Việc mở các điểm vui chơi cho trẻ là cần thiết.
Tuy nhiên, cần quan tâm đến chất lượng, bảo đảm an toàn cho các cháu là việc phải được đặt lên hàng đầu.
Để tránh những tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Trong phần tin quốc tế.
Nhiều nước kiểm soát hạ tầng sau vụ sập cầu tại Italia.
Trung Quốc sa thải 6 quan chức cấp cao sau bê bối vaccine.
Thưa quý vị và các bạn, Đài Phát thanh và Truyền hình Hàn Quốc dẫn lời một quan chức chính phủ Hàn Quốc cho biết.
Seoul và Bình Nhưỡng đã gần như hoàn tất công tác chuẩn bị cho việc thành lập văn phòng liên lạc liên triều ở khu công nghiệp liên triều Kaesong thuộc lãnh thổ của Triều Tiên.
Hiện chỉ cần tiến hành các thủ tục hành chính liên quan.
Trong thời gian vừa qua, hai miền Triều Tiên đã liên tục thảo luận về việc mở cửa văn phòng liên lạc liên triều.
Người đứng đầu phía Hàn Quốc tại văn phòng liên lạc liên triều sẽ là quan chức cấp thứ trưởng.
Dự kiến, lễ khai trương văn phòng này sẽ diễn ra vào tuần tới.
Bên cạnh đó, chính phủ Hàn Quốc cũng đang chờ Mỹ công nhận việc thành lập văn phòng liên lạc liên triều là trường hợp ngoại lệ trong các biện pháp cấm vận của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhằm vào Bình Nhưỡng.
Việc mở cửa văn phòng liên lạc liên triều là một trong những nội dung thỏa thuận của tuyên bố Panmunjom.
Hai bên nhất trí sẽ thành lập văn phòng này tại khu vực thành phố Gaeseong.
It's a hint that in Monday's talks, North Korean officials are likely to press their counterparts from Seoul to speed up progress on multiple joint Nhưng sau đó đã thống nhất rằng sẽ mở tại khu công nghiệp Liên Triều Gaeseong trên lãnh thổ Triều Tiên, sau khi bàn thảo vấn đề này tại cuộc họp cấp cao liên triều.
Mặc dù nguyên nhân vụ sập cầu tại Italia đang được điều tra, nhưng hậu quả của nó đã khiến cho cả thế giới bàng hoàng.
Để tránh một thảm họa tương tự có thể xảy ra.
Nhiều quốc gia bắt đầu quan tâm nhiều hơn đến chất lượng cơ sở hạ tầng, đặc biệt là chất lượng hệ thống đường giao thông.
Tại Pháp, Bộ Giao thông nước này nhấn mạnh tới tầm quan trọng của việc bảo trì thường xuyên hệ thống đường cầu và các hầm đường bộ.
Bộ Giao thông Pháp sẽ đề xuất một dự luật về cơ sở hạ tầng ngay khi chính phủ trở lại làm việc sau kỳ nghỉ hè năm nay.
Tại Đức, các nhóm chuyên gia về cầu đường đã được thành lập và tổ chức các chuyến thị sát, xem xét lại cấu trúc các cây cầu cao tuổi.
Chính phủ Bulgaria cũng đã chỉ thị cơ quan chức năng gia cố sửa chữa hơn 200 cây cầu ở nước này.
Bởi phần lớn chúng được xây từ cách đây 35 đến 40 năm.
Hôm qua, chính phủ Trung Quốc đã sa thải tất cả 6 quan chức cấp cao làm việc tại cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm.
Sau vụ bê bối liên quan tới vaccine kém chất lượng hồi tháng 7 vừa qua.
Trong số 6 quan chức bị sa thải, có một người đứng đầu phụ trách hai bộ phận.
Tại Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Trung Quốc.
Bị cáo buộc đã không làm tròn trách nhiệm của mình trong quá trình giám sát quy trình sản xuất vaccine này.
Đồng thời, việc kiểm tra tiêu chuẩn sản xuất thuốc cũng không được thực hiện nghiêm ngặt.
Dù không có báo cáo nào về những thiệt hại do vaccine gây ra.
Các nhà quản lý đã ra lệnh cho công ty Trường Sinh Trường Xuân ngừng sản xuất và thu hồi vaccine bệnh dại.
Nhà sản xuất này sau đó cũng đã lên tiếng nhận lỗi.
Hôm 17 tháng 8, chính phủ Trung Quốc cũng đã sa thải một quan chức cấp cao của tỉnh Sơn Đông.
Và đang tiến hành điều tra một vài người khác.
Trang Tân Hoa Xã cũng đưa tin hơn 40 quan chức chính phủ, trong đó có 7 quan chức cấp tỉnh.
Đã phải chịu trách nhiệm về vụ bê bối, một số người đã bị sa thải. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời.
Của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.